Ngày 9 tháng 3, sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samin Vina đóng tại phường Uyên Hưng.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, hàng trăm công nhân đồng loạt có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Phải nhập viện cấp cứu. Theo đó, vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, những công nhân này ăn cơm trưa.
Tại công ty với các món thịt gà, trứng kho, su hào xào, canh cải. Khoảng 30 phút sau.
Các công nhân đồng loạt bị nôn ói, chóng mặt, khó thở phải nhập viện cấp cứu. Đến khoảng 15 giờ.
Cùng ngày, nhiều công nhân vẫn được tiếp tục đưa vào phòng khám để cấp cứu. Hiện lực lượng công an.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đã có mặt tại bệnh viện để điều tra nguyên nhân vụ việc.